Bộ Ngoại giao Libya đã chỉ trích chuyến thăm gây tranh cãi của Bộ trưởng An ninh Quốc gia Israel Itamar Ben-Gvir.
Tới khu phức hợp đền thờ Hồi giáo Al Aqsa ở Đông Jerusalem mà Israel gọi là núi đền.
Đây vốn là thánh địa linh thiêng đối với cả người Do Thái và người Hồi giáo.
Bộ Ngoại giao Libya cũng nhắc lại lập trường của quốc gia Bắc Phi này đối với sự nghiệp chính nghĩa của Palestine.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế thực hiện trách nhiệm của mình và chấm dứt hành vi vi phạm của Israel.
Điều có thể gây ra xung đột, hành động cực đoan và bất ổn ở khu vực.
Cùng ngày, Văn phòng Bộ trưởng Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ đã ra thông báo lên án Bộ trưởng Ben Gvir.
Vừa có chuyến thăm kích động tới ngôi đền Al-Aqsa, núi đền ở Jerusalem.
Đồng thời kêu gọi Israel tránh các hành động tương tự.
Trước đó, việc ông Ben Gvir tới thăm đền thờ Al-Aqsa, núi đền, hôm mùng 3 tháng 1.
Điểm nóng tranh chấp giữa người Hồi giáo và Do Thái đã khiến nhiều quốc gia phản đối.
Giới chức Israel cho biết Thủ tướng Benjamin.
Netanyahu cam kết nghiêm chỉnh giữ nguyên hiện trạng tại khu phức hợp tọa lạc đền thờ Hồi giáo Al-Aqsa.